Còn bây giờ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Ban liên lạc cán bộ Công an chi viện chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước tổ chức gặp mặt kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2023. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Trong không khí trang trọng phấn khởi của buổi gặp mặt, các đại biểu đã xúc động cùng nhau ôn lại những ngày tháng không thể nào quên của lớp cán bộ công an chi viện miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Những con người sẵn sàng hiến dâng cả tuổi trẻ, quyết tâm giành độc lập tự do cho Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận, đánh giá cao và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc của các đồng chí cán bộ công an đã từng công tác chiến đấu.
Ở các chiến trường B, C, K, đồng thời bày tỏ tri ân sâu sắc các anh hùng liệt sĩ công an nói chung và các cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam nói riêng đã anh dũng hy sinh.
Với tinh thần và quyết tâm tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt, lực lượng Công an Nhân dân đã chi viện hơn 10.000 cán bộ nghiệp vụ, cán bộ kỹ thuật cho chiến trường miền Nam đúng lúc, kịp thời.
Làm chuyển biến tương quan lực lượng giữa ta và địch, phục vụ tốt yêu cầu nhiệm vụ chính trị.
với tinh thần và quyết tâm tất cả vì tiền tuyến lớn tất cả vì miền nam ruột thịt lực lượng công an dân đã tri viện hơn mười cán bộ nghiệp vụ cán bộ nghiệp vụ cán bộ nghiệp vụ cán bộ nghiệp vụ cán bộ

Tình hình mới và cho biết Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã và đang chỉ đạo lực lượng Công an nhân dân tiếp tục đổi mới toàn diện các mặt công tác, tăng cường nắm chắc tình hình, bám sát mục tiêu, chủ động tham mưu và tích cực triển khai các biện pháp công tác, bảo đảm giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội. Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí cán bộ công an từng công tác chiến đấu ở các chiến trường tiếp tục theo dõi, tham gia xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, quan tâm, đóng góp ý kiến để lực lượng công an nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, góp phần cổ vũ.
Động viên cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Do ngài Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus làm trưởng đoàn.
Cùng dự có ngài Borovikov Vladimir Vladimirovich, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Belarus tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm và ký kết chương trình hợp tác phối hợp hành động.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Chào mừng đồng chí Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây sẽ là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Belarus nói riêng và giữa hai nước nói chung.
Trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự xã hội.
Hoạt động này sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Belarus ngày càng phát triển.
Để tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus tương xứng với tiềm năng của hai bên.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tích cực xây dựng kế hoạch cụ thể.
Triển khai thực hiện các nội dung, chương trình hợp tác, đưa quan hệ hai bộ ngày càng đi vào thực chất, đạt hiệu quả cao.
Tiếp tục duy trì và tăng cường hợp tác trao đổi đoàn, trao đổi thông tin kinh nghiệm về công tác nghiệp vụ giữa hai bên.
Bộ Nội vụ Belarus tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cho cán bộ Bộ Công an Việt Nam, giới thiệu, hỗ trợ trang thiết bị nhằm nâng cao năng lực Bộ Công an.
Nhất là trang thiết bị phòng chống bạo loạn, giải tán đám đông.
Kết thúc buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Ký chương trình phối hợp hành động giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Belarus giai đoạn hai nghìn.
Đồng thời chứng kiến việc ký bản ghi nhớ về sự hiểu biết lẫn nhau và hợp tác giữa Công an thành phố Hà Nội và Tổng cục Nội vụ thành phố Minsk.
Trong sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã có buổi tiếp và làm việc với đoàn công tác của Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus do.
Ivan Vladimirovich dẫn đầu nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, trong những năm gần đây, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Belarus nói chung.
Và Bộ Nội vụ Belarus nói riêng đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Để thúc đẩy hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị hai bên tiếp tục trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trong các lĩnh vực phòng chống khủng bố, giải quyết các vụ biểu tình, bạo loạn, công tác huấn luyện, sử dụng động vật nghiệp vụ và các lĩnh vực khác mà hai bên có thế mạnh.
Về phần mình, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus Kubrakov Ivan Vladimirovich bày tỏ vui mừng về một số kết quả hợp tác giữa hai bộ, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục quan tâm, thúc đẩy việc hợp tác trong một số lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm. Cũng trong buổi sáng nay, Thứ trưởng

về phần mình bộ trưởng bộ nội vụ belarus kulbrakov ivan vladimirovich bày tỏ vui mừng về một số lĩnh vực mà hai bên cũng quan tâm thúc đẩy việc hợp tác trong một số lĩnh vực mà hai bên cũng quan tâm
Việc thực hiện công tác về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở và căn cước công dân.
Cũng có những đặc thù riêng, gặp phải những khó khăn vướng mắt nhất định trong quá trình thực hiện.
Các ý kiến đóng góp của địa phương đã cung cấp những thông tin quan trọng.
Để Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội phục vụ quá trình thẩm tra, hoàn thiện hai dự thảo luật.
Để phù hợp với các đơn vị đặc thù, đảm bảo luật khi ban hành được thực thi có hiệu quả.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra hội thi Bí thư chi bộ giỏi trong Đảng bộ Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đây là dịp để bồi dưỡng, nâng cao kiến thức, kỹ năng nghiệp vụ công tác Đảng.
Khả năng xử lý tình huống thực tế cho đội ngũ bí thư tri bộ.
Tạo điều kiện để các đồng chí trong chi ủy, bí thư các chi bộ học tập, trao đổi kinh nghiệm công tác.
Tham dự cuộc thi, các thí sinh phải trải qua vòng thi viết trước đó.
Đến vòng thi sân khấu, các thí sinh tiếp tục tham gia hai phần thi.
Tự hào tri bộ tôi và bản lĩnh bí thư tri bộ.
Trong đó, phần thi thứ hai gồm các nội dung trả lời câu hỏi trắc nghiệm.
Thuyết trình, trả lời câu hỏi ban giám khảo.
Sau 3 giờ đồng hồ thi tài sôi nổi, các thí sinh được đánh giá là tuy khác nhau về thâm niên làm bí thư chi bộ.
Nhưng không có sự khác biệt nhiều về bản lĩnh chính trị, sự bình tĩnh, tự tin, tâm huyết, trách nhiệm trong việc hoàn thành các phần thi.
Nhiều tiết mục được chuẩn bị công phu, chu đáo, sáng tạo.
Sử dụng các loại hình ca múa nhạc, lồng ghép slide để truyền tải các thông điệp của hội thi.
Qua đó, mỗi đồng chí bí thư tri bộ ý thức hơn trong việc tham gia xây dựng tri bộ trong sạch vững mạnh.
Và vận dụng các kiến thức kỹ năng vào thực tiễn công tác.
Kết quả, ban tổ chức đã trao 1 giải A, 3 giải B, 4 giải C cho các thí sinh xuất sắc.
Tại Hà Nội vào chiều nay, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam và Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức cuộc họp Ban chỉ đạo, Ban tổ chức Giải báo chí toàn quốc.
phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ tư năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
2022-2023. Phát biểu tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến đề nghị.
Ban tổ chức giải cần đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền về thể lệ giải.
Về mục đích, ý nghĩa và yêu cầu của các tác phẩm tham dự giải.
Đồng thời cung cấp những thông tin định hướng về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ở nước ta hiện nay nhằm huy động sự tham gia của các cơ quan.
Báo chí, các nhà báo trên cả nước để mỗi người phát huy tinh thần chiến đấu.
Sự dấn thân của mình tạo nên những tác phẩm xuất sắc tham dự giải.
Qua ba lần tổ chức, với giải báo chí lần thứ tư đề cập đến nội dung tiêu cực.
Nội dung này đã tạo điều kiện để mỗi nhà báo tiếp cận thông tin và dấn thân phản ánh.
Nhằm giảm thiểu hiện tượng một số bộ phận cán bộ công chức né tránh.
Ngại va chạm, ngại triển khai và sợ sai.
Thời gian tiếp nhận đến ngày 31 tháng 8, những tác phẩm tiêu biểu xuất sắc sẽ được vinh danh.
Tại lễ trao giải sẽ diễn ra vào tháng 11 năm 2022.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 4 tại hội trường Phủ Tổng thống.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã trao tặng huân chương ghi công.
Cho đại diện đoàn cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an và quân đội nhân dân Việt Nam.
Tham gia cứu nạn cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam cử một lực lượng lớn gồm 76 đồng chí của Bộ Quốc phòng.
Và 24 đồng chí của Bộ Công an tham gia hỗ trợ.
Công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ ở một nơi xa bên ngoài lãnh thổ.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thống Erdogan nhấn mạnh trận động đất kép xảy ra vào ngày 6 tháng 2 năm 2023.
Là một trong những thảm họa thiên nhiên có sức tàn phá nghiêm trọng nhất trong lịch sử.
Không chỉ của riêng Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngài Erdogan ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực đóng góp của các đội cứu trợ của Thổ Nhĩ Kỳ.
Và quốc tế, trong đó có hai đoàn của Việt Nam.
Qua báo cáo của Bộ Công an và Bộ Quốc phòng, có thể khẳng định hoạt động của các đoàn công tác đã thành công.
Kịp thời xác định nhiều điểm có người bị mắc nạn, bàn giao cho chính quyền và lực lượng chức năng nước sở tại xử lý.
Đặc biệt đã cứu được một người còn sống, phối hợp tìm kiếm được nhiều thi thể.
Bên cạnh đó, đoàn công tác còn triển khai nhiều hoạt động hỗ trợ người dân địa phương ổn định nơi ở.
Và trao tặng một số hàng hóa thiết yếu, thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại.
Mất mát do động đất, tổ chức thăm khám, sơ cứu, cấp thuốc cho người bị thương.